Kính thưa quý vị, sau 2 tuần triển khai quét mã QR trên phần mềm khai báo di chuyển nội địa.
Do Bộ Công an triển khai đã cho thấy là hiệu quả trong việc sàng lọc truy vết các ca nhiễm dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây thì công an thành phố tiếp tục thí điểm hai camera tự động quét mã QR.
Khai báo y tế tại hai chốt kiểm dịch và đây là giải pháp an toàn cho cả người dân.
Và lực lượng cán bộ tránh tiếp xúc gần.
Theo đó, Công an tp Hcm triển khai thí điểm hai camera tự động quét mã QR khai báo y tế.
Di chuyển nội địa tại ngã sáu Phù Đổng và trên đường Cách mạng tháng 8, quận 8.
Thay vì phải có cán bộ dùng điện thoại quét mã như trước đây, thì việc ứng dụng khoa học công nghệ.
Để giúp ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm dịch khi không phải tiếp xúc giữa người dân và lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, tốc độ xử lý của camera cũng nhanh hơn, tránh được nguy cơ ủng tắc giao thông.
Lợi của cái việc mà người dân mà khi khai báo có sẵn thì sẽ không có gây ùn ứ giao thông tại chốt.
Cũng như đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh của người dân.
Cũng với lại cán bộ chiến sĩ tại chốt.
Việc sử dụng camera quét mã vạch tự động bước đầu thử nghiệm khá tốt.
Người dân chỉ cần đưa mã QR trước máy đọc, chỉ mất khoảng 5 giây để máy xác thực.
Tại các chốt sẽ có cán bộ hướng dẫn người dân đưa mã QR vào camera để quét.
Và đối chiếu giấy tờ tùy thân của người đi đường.
Trước đó, ứng dụng khai báo di chuyển nội địa do Bộ Công an triển khai.
Đã phát hiện 30 ca f đi qua các chốt.
Tuy nhiên vẫn cần sự trung thực của người dân khi khai tại các mục trong ứng dụng.
Việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong khai báo y tế.
Đã góp phần ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch.
Khi lực lượng chức năng có thể thông qua phần mềm khai báo.
Để truy vết bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Vì mục tiêu chung, người dân cũng đã đồng lòng tuân thủ theo hướng dẫn.
Của lực lượng chức năng.
Theo tôi thì cái khai báo y tế này cũng hay.
Thì ví dụ như mình sẽ khai báo trước khi đi làm.
Sáng mỗi ngày mình khai.
Để cho cơ quan chức năng mấy anh em trực giao thông rồi cũng dễ thuận tiện trong công việc.
Với đặc thù với công việc của mình là nhân viên siêu thị.
Thường đi đi về về thường xuyên tiếp xúc nhiều người.
Thì tất cả các danh mục trên các mã ứng dụng của công an thành phố.
thì mình đều trung thực
mình khai báo mình đều trung thực
Mình khai báo với chính xác để bảo vệ sức khỏe giữa bản thân.
Và kể cả cộng đồng xung quanh.
Lỡ mà tiếp xúc với F1 hoặc F0 thì mình cũng có thể phương hướng giải quyết được.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang tính đến phương án dùng mã QR.
Để kiểm soát người dân qua các chốt kiểm soát thay vì dùng giấy đi đường.
Tất cả các biện pháp được đưa ra đều hướng đến mục tiêu kiểm soát chặt.
Việc thực hiện giãn cách xã hội, ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Do đó người dân cần tuân thủ theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Để chung tay với lực lượng công an chính quyền thành phố để lùi dịch bệnh.
Để cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản triển khai.
Đến các doanh nghiệp nằm trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Về đăng ký thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ.
Theo đó, các doanh nghiệp trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Có nhu cầu tổ chức hoạt động theo phương án ba tại chỗ.
Hoặc một cung đường hai địa điểm, hoặc linh động kết hợp cả hai phương án trên.
Thì lập hồ sơ đăng ký gửi về ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Hồ sơ đăng ký theo đúng nội dung hướng dẫn.
Hỗ trợ tạm lưu trú để phòng chống dịch Covid 19 của ban quản lý các khu công nghiệp.
Để xử lý nhanh hồ sơ đăng ký các phương án sản xuất ba tại chỗ.
Doanh nghiệp soạn hồ sơ gốc và gửi qua email.
Hoặc về địa chỉ ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.